các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thoát theo lối thoát khẩn cấp ra ngoài. Cụ thể khoảng 5 giờ 33 phút ngày 30 tháng 5, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố nhận được tin báo xảy ra cháy nhà dân tại số 7, ngõ 73, tổ 1 Ba La, phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố đã điều động 4 xe chữa cháy và một xe chỉ huy chữa cháy của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Hà Đông.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 4, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an thành phố Hà Nội.
Nhanh chóng tới hiện trường triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực xảy ra cháy tại tầng 1 của ngôi nhà để ở kết hợp cho thuê trọ cao 3 tầng, diện tích khoảng 30 m hai.
Ngôi nhà có 9 người sinh sống, trong đó hai người đã được người dân cứu ra ngoài từ đầu.
Ngay sau khi đến đám cháy, lực lượng cảnh sát đã triển khai đội hình chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng thang leo và các phương tiện phá rỡ được lồng sắt tại tầng 3 của ngôi nhà, mở đường thoát nạn, cứu được ba người và đưa ra ngoài an toàn.
Đồng thời một bộ phận cán bộ chiến sĩ tổ chức chữa cháy, ngăn chặn cháy lan sang các hộ dân xung quanh.
Tiếp cận các tầng phía dưới của ngôi nhà, phối hợp cùng người dân hướng dẫn bốn người thoát nạn ra ngoài an toàn qua lối thoát nạn khẩn cấp.
Sau một thời gian nỗ lực tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đến 6 giờ 55 phút cùng ngày.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Ngăn chặn đám cháy không để cháy lan sang các hộ dân xung quanh, cùng nhân dân cứu được toàn bộ 9 người trong nhà ra ngoài an toàn.
Theo xác minh ban đầu, diện tích xảy ra cháy khoảng 20 m hai, đám cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang thống kê.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vụ hỏa hoạn ập đến khá bất ngờ khiến người dân sống trong khu nhà ở hoảng loạn, tìm cách thoát thân.
Theo lời kể của một người đàn ông sống gần đó, khi vụ cháy xảy ra.
Đã có một nam thanh niên mặc áo trắng lao vào cứu các nạn nhân bị mắc kẹt.
Là một trong những người đầu tiên phát hiện ra vụ cháy nhà trọ có địa chỉ số 7 tổ 1, phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội.
Ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường vụ cháy cho biết.
Bản thân đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng chi hô của các nạn nhân mắc kẹt.
Ông Nhân kể lại, lúc đó khói đen cuồn cuộn bốc ra từ căn nhà cháy.
Ông thấy hai nạn nhân nữ ôm theo chăn ra đứng ở ban công tầng 3 chi hô.
Họ gọi rất to, ông ơi cứu cháu.
Tình huống nguy cấp, ông Nhân nhanh chóng gọi điện báo cho lực lượng cứu hỏa và chạy ra chi hô mọi người ứng cứu.
Ông Nhân cho hay, khi lực lượng cứu hỏa đang đến, có một nam thanh niên mặc áo trắng.
Nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Một người phụ nữ thuê trọ cạnh bên ngôi nhà bị cháy vẫn chưa hết hoảng hốt kể lại.
Lúc đó chị vừa chi hô mọi người tìm cách giúp đỡ người còn mắc kẹt trong nhà cháy, vừa sơ tán hai con nhỏ đi nơi khác.
Người phụ nữ kể, tôi hoảng hốt gọi hai con nhỏ dậy và đưa ra ngoài.
Đồng thời lấy thang ở bên trong nhà để đưa cho mọi người leo lên cứu người mắc kẹt.
Người phụ nữ này cũng cho biết mọi việc lúc đó diễn ra rất nhanh.
Có một nam thanh niên mặc áo trắng bỏ xe máy ở đầu ngõ và chạy vào cứu các nạn nhân.
Theo lời kể, nam thanh niên này nhanh chóng leo lên mái tôn của nhà số 9.
Dùng gạch đập vỡ con tiện xi măng ở ban công tầng 3 và cứu hai bạn nữ ra ngoài.
Mọi người thấy anh ấy leo lên ba lần, một lần đưa bạn nữ áo đen mắc kẹt trên tầng xuống.
Lần nữa thì cõng bạn nữ mặc áo trắng.
Cũng theo lời kể, sau khi cứu các nạn nhân thì người thanh niên bị bỏng hai tay và đã rời đi ngay.
Người phụ nữ cho biết thêm, những người trong ngõ không biết thanh niên này sống ở đâu.
Chỉ biết cậu ấy đang trên đường đi làm thì phát hiện sự việc nên dừng lại.
Chúng tôi rất khâm phục hành động dũng cảm của thanh niên này.
Có thể nói cháy nổ xảy ra là điều không ai mong muốn.
Thế nhưng giữa đau thương tột cùng chẳng thể bù đắp.
Của những vụ hỏa hoạn, những tai nạn thương tâm.
Chúng ta vẫn thấy từ trong đó những ánh sáng mang đến niềm hy vọng sống.
Từ các anh hùng chẳng cần mặc áo choàng.
Trong giây phút cận kề sinh tử, luôn có những người như họ sẵn sàng giúp đỡ, không ngại khó khăn.
Vụ cháy tại Hà Đông xảy ra rất may đã không gây thiệt hại về người.
Thế nhưng trước đó, Hà Nội đã phải chứng kiến một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Xảy ra tại phố Trung Kính vào rạng sáng, khiến 14 người tử vong.
Trong khi người dân vẫn chưa hết bàng hoàng và xôn xao bàn tán về vụ hỏa hoạn.
Thì trên mạng xã hội đã chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh một nam thanh niên.
Dũng cảm trèo lên tầng cao phá cửa sổ, cứu người mắc kẹt trong đám cháy.
Theo dõi hình ảnh trong đoạn clip cho thấy, trong khi ngọn lửa đang bùng phát dữ dội.
Khói nghi ngút bao trùm phía trước của ngôi nhà, thì một nam thanh niên đã nhanh chóng bắc thang.
Vác theo búa tạ, leo lên khu vực tầng cao của ngôi nhà.
Một tay bám vào cửa sổ, tay còn lại liên tục dùng búa tạ, liên tục đập tường cứu người bị mắc kẹt bên trong.
Được biết, nhờ sự dũng cảm và nhanh trí, nam thanh niên đã cứu thành công ba người từ đám cháy chỉ trong vòng 6 giây ngắn ngủi.
Nam thanh niên này chính là Đồng Văn Tuấn, sinh năm 2003, quê Trực Khang, Nam Định, một tài xế xe ôm công nghệ.
Được biết khi vừa đi làm về vào nửa đêm, khi đang ăn dở bữa cơm muộn cùng bạn của mình là Hoàng Văn Nguyện.
Sinh năm 2002, quê Trực Khang, Nam Định.
Thì cả hai nghe thấy tiếng nổ cùng tiếng chi hô có cháy. Hai thanh niên vội vã lao ra ngoài cùng nhiều người dân khác tới hiện trường.
Trong đám đông hoảng loạn, đôi bạn không kịp nghĩ ngợi mà vội lấy thêm dụng cụ cứu hộ.
Tuấn leo lên đập tường bằng thang tre được người khác giữ giúp. Nguyện cũng hỗ trợ được các nạn nhân xuống.
Kể về giây phút quyết định lao vào hiện trường cứu người, Tuấn nói.
Chỉ nghĩ đến cứu được người nào hay người ấy, đồng thời đảm bảo an toàn cho bản thân.
Cũng theo anh Tuấn, do khoảnh khắc ấy xảy ra nhanh nên anh không nhớ được chính xác.
Cứu được bao nhiêu người.
Hay như trước đó, vụ cháy trung cư mini xảy ra vào đêm 12 và rạng sáng 13 tháng 9.
Tại ngõ 29 trên 70 phố Khương Hạ khiến 56 người tử vong, cũng khiến nhiều người chưa thể nguôi ngoai.
Tại vụ hỏa hoạn này, anh Nguyễn Đăng Vân, một người shipper đã cứu sống được 9 người.
Nửa đêm hôm ấy, đang trên đường đi ship hàng, nhận được tin nhắn của anh trai.
Báo nhà người thân ở tầng 4 tòa trung cư mini xảy ra hỏa hoạn bị cháy.
Anh Nguyễn Đăng Văn, 30 tuổi, xã Phù Láng, thị xã Quế Võ, Bắc Ninh.
Làm nghề shipper liền phi tới.
Quá nóng ruột, Văn đội mũ bảo hiểm, bịt khẩu trang, lấy chiếc búa của nhà dân đối diện trung cư.
Rồi cùng các chiến sĩ vào bên trong hiện trường.
Chạy lên tới tầng 4, Văn dùng búa đập vỡ cánh cửa và cứu được anh chị họ cùng cháu gái bên trong.
Rồi đưa ra ngoài.
Nghe thấy tiếng kêu cứu, chàng shipper không chần chừ.
Tiếp tục leo lên các tầng khác và cứu được 9 người thoát nạn.
Chàng thanh niên quê Bắc Ninh không chần chừ lao vào hiện trường.
Hỗ trợ các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Và cứu được 9 người mắc kẹt trong đám cháy trung cư mini ở Hà Nội.
Ngày 20 tháng 9 năm 2023, tỉnh đoàn Bắc Ninh cho biết.
Đơn vị đã trao tặng bằng khen cho anh Nguyễn Đăng Văn vì hành vi dũng cảm của mình.
Những người hùng, họ có thể là những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Luôn mang nặng trên mình mạng sống của người bị nạn.
Luôn lao vào nơi mà người khác chạy ngược ra thoát nạn.
Và họ có thể chỉ là một nam shipper ngày thường vẫn len lỏi khắp phố phường Hà Nội.
Là một người lái xe tải, hàng ngày cần mẫn nuôi gia đình nhỏ.
Hay những thanh niên đôi mươi có lẽ chẳng nhớ mặt biết tên nhau.
Nhưng vẫn sẵn lòng cùng nhau lao vào lửa cứu người.
Với họ, cứu người không phải là trách nhiệm mà là lựa chọn.
Và họ lựa chọn trong giây phút sinh tử quên đi chính mình.
Chương trình của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.